Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố 24 bị can về các tội danh đánh bạc, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, làm rõ số tiền đánh bạc hơn 1.500 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc qua mạng tại Nghệ An là đối tượng Nguyễn Trọng Linh, chú huyện Nam Đàn, còn Nguyễn Quốc Sơn, chú tỉnh Thừa Thiên Huế là đối tượng cầm đầu, điều hành toàn bộ đường dây đánh bạc.
Quá trình bắt giữ, cơ quan công an đã thu giữ 2 xe ô tô, 3 máy tính, 5 máy tính bảng, 37 điện thoại di động, 7 thẻ ATM và 5 tỷ 368 triệu đồng tiền mặt.
Phong tỏa đối với 9 tài khoản ngân hàng để tiếp tục điều tra.
Bước đầu xác định tổng tang số trong đường dây tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá từ tháng 5 năm 2021 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021 là hơn 1.500 tỷ đồng.